Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Về phê duyệt đề án tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính tiếp tục bám sát đề án cơ cấu lại, đổi mới.
Nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước dự kiến trình Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Hoàn chỉnh dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tái cơ cấu doanh nghiệp.
nhà nước trọng tâm là tập đoàn kinh tế tổng công ty nhà nước giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Phó Thủ tướng lưu ý hoàn thiện đề án cần bổ sung mục tiêu, nhiệm vụ về thành lập cơ quan.
Chuyên trách, thực hiện quyền trách nhiệm của đại diện chủ sở hữu vốn tại doanh nghiệp nhà nước.
Và doanh nghiệp có vốn nhà nước. Phó Thủ tướng yêu cầu trước ngày 29 tháng 4 năm 2000.
Bộ Tài chính trình dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tái cơ cấu.
Doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2016-2020 để Thủ tướng Chính phủ xem xét và phê duyệt.